Trong thời gian qua, nhiều sự việc sai phạm của các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke vũ trường đã bị phanh phui.
Thậm chí là nhiều vụ việc còn dẫn đến những hậu quả đau lòng.
Để siết chặt quản lý, Chính phủ đã ban hành Nghị định số 54 năm.
Quy định về kinh doanh dịch vụ karaoke, dịch vụ vũ trường.
Nghị định gồm 21 điều quy định về các nội dung liên quan như.
Điều kiện kinh doanh dịch vụ karaoke, vũ trường, về việc cấp, đổi hay thu hồi giấy phép kinh doanh.
Theo đó, nghị định có những quy định cụ thể về thời gian kinh doanh, diện tích mặt bằng kinh doanh như.
Phòng hát karaoke có diện tích sử dụng từ 20 m hai, phòng vũ trường phải có diện tích sử dụng từ 80 m hai trở lên.
Quán karaoke không được hoạt động từ đến 8 giờ sáng, vũ trường không được hoạt động từ 2 đến 8 giờ sáng.
Địa điểm kinh doanh vũ trường phải cách trường học, bệnh viện, cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Di tích lịch sử văn hóa từ 200 m trở lên.
Nghị định cũng quy định tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra.
Với hình thức thanh tra kiểm tra liên ngành, kiểm tra đột xuất các cơ sở kinh doanh.
Đảm bảo việc thực hiện các quy định về điều kiện, trách nhiệm khi kinh doanh của tổ chức, cá nhân.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 9 năm 2015.